Đối với người bệnh, ngoài việc bồi bổ sức khỏe để có thể chiến đấu với bệnh tật thì tinh thần cũng là yếu tố quan trọng giúp họ có thêm động lực.
Nhằm giúp bệnh nhân vừa nâng cao cả về thể chất và tinh thần, Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương đã tổ chức lớp học yoga miễn phí dành cho người bệnh đang điều trị tại đây.
Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương mỗi ngày điều trị cho rất đông bệnh nhân.
Họ thường phải điều trị theo định kỳ, mỗi đợt cũng dài ngày, áp lực bệnh tật khiến cho người bệnh luôn cảm thấy nặng nề, mệt mỏi.
Yoga sẽ giúp cho các bệnh nhân điều hòa được khí trong cơ thể và cho họ có những giờ phút thư giãn, tạm quên đi những cơn đau, những nỗi lo bệnh tật mà ngày ngày họ phải đối mặt.
Nhờ đó họ dễ dàng vượt qua được các liệu trình điều trị.
Bà Nguyễn Thị Dung bị mắc căn bệnh thừa sắt khiến cơ thể suy yếu, mệt mỏi và phải điều trị lâu dài tại Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Khi nghe mọi người nói về lớp học yoga ở viện, bà cũng muốn tham gia, vừa để thư giãn, vừa đỡ cảm thấy ngột ngạt trong phòng bệnh.
Lúc mà nãy thì người mệt mỏi, ai đến bảo đi thì tôi bảo là nếu mà người tôi như vậy không thể tập được.
Tập như vậy, tập mà đến giờ tập thì cảm tập xong thì thấy người khoan khoái.
Mà rất dễ tập thôi, không có cái gì mà thấy khó khăn hay là quá mức với những người bệnh.
Yoga có những tác động riêng biệt cho các bệnh nhân đang bị bệnh nặng.
Giúp cho thân thể của những bệnh nhân đó có một sự.
Thoải mái hơn khi kéo giãn hoặc có sự hoạt động cùng kết hợp với hơi thở.
Chúng tôi sẽ có những sắp xếp những bài tập phù hợp cho những bệnh nhân đang điều trị ở đây.
Nó giúp cho ngoài cái cơ thể ra và chúng tôi muốn giúp các bệnh nhân ở đây có một cái hơi thở rất nhẹ nhàng.
Để giúp thải độc trong cơ thể, ngoài thải độc ra.
Nó còn giúp cho bệnh nhân có những cái.

Lớp học yoga được tổ chức vào thứ ba và thứ năm hàng tuần.
Gồm cả giáo viên trong nước và nước ngoài đến dạy.
Hiện nay lớp đã đi vào hoạt động ổn định.
Trung bình mỗi buổi có khoảng 30 thành viên tham gia.
Không chỉ có bệnh nhân mà người nhà bệnh nhân cũng được theo học hoàn toàn miễn phí.
Triển khai này có Viện Huyết học thì tôi thấy là rất bổ ích cho các bệnh nhân.
Và bổ ích cho người nhà đi chăm sóc bệnh nhân.
Sau này nếu bệnh nhân về nhà mà có mệt mỏi thì người nhà bệnh nhân đã tập cho.
Bệnh nhân sức khỏe càng tốt hơn.
Đây là một lớp học ý nghĩa và thiết thực.
Không chỉ giúp người bệnh có thêm sức khỏe.
Mà còn động viên tinh thần để họ chiến đấu với bệnh tật.
Trong thời gian tới, Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Sẽ tiếp tục triển khai thêm các lớp học khác để nâng cao sức khỏe cho người bệnh.